Ngày 1 tháng 6 tại thành phố Đà Nẵng, Ban Nội chính Trung ương đã tổ chức hội nghị triển khai công tác vụ địa phương 2.
Tham dự có đồng chí Trần Quốc Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng lãnh đạo thành phố Đà Nẵng, đại diện các tỉnh thành khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Vụ Địa phương 2 Ban Nội chính Trung ương có trụ sở tại thành phố Đà Nẵng.
Được phân công theo dõi 13 tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Sau hội nghị triển khai công tác, cán bộ vụ phải chủ động, kịp thời tham mưu.
Giúp lãnh đạo ban hướng dẫn theo dõi, đôn đốc kiểm tra, giám sát các cấp ủy, tổ chức đảng ở địa phương.
Trong việc thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về lĩnh vực nội chính.
Phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.